Theo Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 5 tăng 0,55% so với tháng trước. Chỉ số giá tiêu dùng bình quân 5 tháng đầu năm tăng 3,01% so với cùng kỳ.
Theo Tổng cục Thống kê, 9 trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ có chỉ số giá tăng so với tháng trước.
Trong đó, nhóm giao thông có mức tăng cao nhất 1,72%, chủ yếu do ảnh hưởng từ hai đợt tăng giá xăng dầu trong tháng.
Nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng 0,88%, trong đó lương thực tăng 0,03% do giá gạo xuất khẩu tăng nhẹ 0,1% so với tháng trước.
Thực phẩm tăng 1,2% do giá thịt lợn hơi tăng mạnh 5,85%, làm CPI chung tăng.
Nhóm nhà ở và vật liệu xây dựng tăng 0,34% do thời tiết nắng nóng nên nhu cầu sử dụng điện nước tăng cao.
Nhóm thiết bị và đồ dùng gia đình tăng một.
Các nhóm đồ uống và thuốc lá, văn hóa, giải trí và du lịch.
May mặc, mũ nón, giày dép cùng tăng.
Nhóm thuốc và dịch vụ y tế tăng.
Ba, nhóm hàng hóa và dịch vụ khác tăng hai.
Riêng nhóm giáo dục không đổi và nhóm duy nhất giảm là bưu chính viễn thông, giảm 0,14%.
Lạm phát cơ bản tháng 5 năm 2018 tăng 0,11% so với tháng trước và tăng 1,37% so với cùng kỳ năm trước.
Lạm phát cơ bản bình quân 5 tháng đầu năm nay tăng 1,34% so với bình quân cùng kỳ năm 2017.
Không nằm trong rổ tính CPI, chỉ số giá vàng tháng 5 giảm 0,75% so với tháng trước.
Trong khi chỉ số giá đô la Mỹ tháng này cũng giảm 0,06% so với tháng trước.